các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi xử lý đơn tố cáo của ca sĩ Vi Oanh, thì mới đây nhất, nhà báo Hàn Ni đã được công an mời làm việc và có yêu cầu.
Chứng cứ liên quan đến đơn tố giác với bà Nguyễn Phương Hằng. Công an Thành phố Hồ Chí Minh mời nhà báo Hàn Ni lên làm việc. Dẫn bài viết Công an Thành phố Hồ Chí Minh mời nhà báo Hàn Ni lên làm việc sau khi Nguyễn Phương Hằng bị bắt, đăng tải ngày 30 tháng 3 trên trang tin điện tử Cà phê Biz cho biết.
Ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã mời bà Nguyễn Thị Hàn Ni lên trụ sở để giải quyết vấn đề liên quan đến đơn tố giác đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Sinh năm 1971, ngụ quận 1, là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi.
Vu khống, làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích của tổ chức cá nhân.
Bà Hàn Ni cho biết bà từng gửi đơn tố cáo đến Bộ Công an và Công an tp Hồ Chí Minh về việc bà Hằng trong các buổi livestream đã vu khống, làm nhục, xúc phạm bà.
Nhưng sau đó đơn của bà Hàn Ni đã được chuyển giao cho Công an tỉnh Bình Dương thụ lý giải quyết.
Công an tỉnh Bình Dương đã hai lần mời bà Hàn Ni lên làm việc, nhưng nửa năm nay vẫn chưa trả lời chính thức cho bà.
Ngày 29 tháng 3 năm 2022.
Công an tp Hồ Chí Minh chính thức có yêu cầu nhà báo Hàn Ni bổ sung hồ sơ chứng cứ liên quan đến đơn tố giác trên.
Bà Hàn Ni cho biết sau khi bà tố cáo bà Hằng thì trong các buổi livestream, bà này càng công kích bà mạnh mẽ hơn.
Giữa tháng 11 năm 2021, bà Hằng tìm đến báo Sài Gòn Giải Phóng, gọi là thăm bà Hàn Ni, kéo theo đám đông, các YouTuber gây ồn ào.
Bà Hằng có lên mạng xã hội nói là sẽ truy cùng giết tận.
Do đó, bà Hàn Ni tiếp tục có đơn tố cáo đến Công an tp hcm.
Về việc bà Hằng có dấu hiệu đe dọa giết người. Bà Hàn Ni cũng đề nghị cơ quan công an có phương án bảo vệ khẩn cấp trước những lời đe dọa này.
Chưa dừng lại ở đó, còn xuất hiện những cá nhân, những nhóm người có hành vi tấn công bà Hàn Ni từ mạng xã hội đến thực tế.
Trước đó, sáng 23 tháng 3, bà Hàn Ni đã cùng nhóm bạn đi ăn sáng ở quán gần nhà tại quận 7 thì bị một nhóm 4 người có hành vi xúc phạm rồi lao vào tấn công.
Hiện bà Hàn Ni có đơn tố cáo gửi Công an tp Hcm, Công an quận 7 đề nghị khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với nhóm 4 người này.
Công an tp Hcm đã tiếp nhận đơn của các cá nhân tố cáo bà Hằng thông qua mạng có hành vi vu khống, làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và đe dọa giết người.
Quá trình xác minh giải quyết các đơn tố cáo liên quan đến bà Hằng, công an xác định ngày 8 tháng 4 năm 2021, Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm đã xử phạt vi phạm hành chính với bà này về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.

Tuy nhiên, bà Hằng cố ý né tránh không chấp hành. Mặt khác, bà tiếp tục tụ tập đông người, gây ảnh hưởng phức tạp tới tình hình an ninh trật tự.
Ba tổ chức nhiều buổi live stream công kích xúc phạm nhiều cá nhân, tổ chức gây mất an ninh trật tự, vi phạm pháp luật.
Quá trình điều tra xác minh, đến nay Công an tp Hồ Chí Minh xác định bà Hằng đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do dân chủ, xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của các cá nhân.
Hành vi này đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Với các tài liệu chứng cứ đã thu thập được, ngày 24 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam bà Hằng về tội danh nêu trên.
Để rõ hơn về những quy trình xác minh vụ việc nhà báo Hàn Ni tố cáo bà Phương Hằng, mời quý vị cùng theo dõi những ý kiến của các luật sư dưới đây.
Quy trình xác minh việc nhà báo Hàn Ni tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Bài viết vụ nhà báo Hàn Ni tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng quy trình xử lý ra sao đăng tải ngày 17 tháng 10 năm 2021 trên báo Dân Việt, dẫn lời tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết.
Pháp luật quy định quyền tự do ngôn luận, tự do bày tỏ quan điểm, thái độ ý kiến. Bởi vậy, mọi người đều có quyền bây giờ bày tỏ quan điểm, thái độ của mình đối với các vấn đề xã hội.
Tuy nhiên, việc bày tỏ quan điểm thái độ phải dựa trên cơ sở của các quy định của pháp luật, không được lợi dụng quyền tự do ngôn luận để xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của nhà nước, tổ chức, của cá nhân.
Nếu lợi dụng tự do ngôn luận để xúc phạm danh dự nhân phẩm uy tín của người khác, đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Khi có đơn thư tố cáo, tố giác về hành vi vu khống làm nhục người khác, người có đơn thư có trách nhiệm phải xuất trình các tài liệu, chứng cứ để chứng minh là mình đã bị xâm phạm đến danh dự nhân phẩm.
Theo tiến sĩ Cường, trong vụ việc nhà báo Hàn Ni tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng, cơ quan điều tra sẽ xác minh làm rõ nội dung các buổi livestream của bà Hằng, xem có những lời lẽ, hành vi nào xúc phạm danh dự nhân phẩm của nhà báo này hay không.
Nếu có thì tùy tính chất mức độ đến đâu để xem xét áp dụng chế tài theo quy định pháp luật.
Căn cứ vào thông tin mà người tố cáo cung cấp, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ mà cơ quan điều tra thu thập được và các tài liệu chứng cứ từ phía các cơ quan chức năng.
Cơ quan điều tra sẽ kết luận có hành vi vu khống hay không, tính chất mức độ của sự việc đến đâu để có quyết định giải quyết phù hợp với quy định của pháp luật.
Theo quy định của pháp luật thì trách nhiệm chứng minh tội phạm phải được chứng minh hành vi vi phạm thuộc về cơ quan chức năng.
Cơ quan điều tra sẽ căn cứ vào quy định của pháp luật để thu thập các tài liệu chứng cứ, làm rõ sự việc để có kết luận đúng đắn.
Trong khi đó, luật sư Trương Quốc Hòe, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, trong vụ việc bà Hàn Ni tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Sau khi xác minh các nội dung thông tin có liên quan, nếu có căn cứ cho thấy vụ việc có dấu hiệu tội phạm, sẽ tiến hành khởi tố vụ án hình sự về tội vu khống.
theo Điều 156 Bộ Luật Hình sự 2015 và xử lý người vi phạm theo quy định.
Tội vu khống có mức phạt thế nào?
Luật sư Hòe cho biết vu khống là hành vi bịa đặt hoặc lan truyền những điều biết rõ là sai sự thật nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác, bịa đặt người khác phạm tội và tố cáo họ trước cơ quan có thẩm quyền.
Tội này có 3 khung hình phạt, trong đó khung cao nhất lên đến 7 năm tù.
Hình phạt bổ sung là người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Vị luật sư phân tích, một người chỉ bị coi là phạm tội vu khống khi có một trong các hành vi sau.
Hành vi bịa đặt nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Hành vi này được thể hiện qua việc người phạm tội đã tự bịa ra, đặt ra những điều không đúng sự thật, có nội dung xuyên tạc và lan truyền nó để nghiêm trọng nhân phẩm danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Hình thức để đưa ra những thông tin nói trên có thể dưới các dạng khác nhau như.
Nói trực tiếp thông qua phương tiện thông tin đại chúng hoặc các phương thức khác.
Hành vi thứ hai là loan truyền những điều biết rõ là sai sự thật nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Hành vi này tuy người phạm tội không đặt ra những điều không đúng sự thật về người khác, nhưng biết rõ đó là bịa đặt, đây là dấu hiệu bắt buộc, nhưng vẫn loan truyền điều đó bịa đặt cho người khác.
Người loan truyền phải biết rõ điều mình loan truyền là không có thực, nếu họ còn bán tín bán nghi thì cũng chưa cấu.
Thành tội vu khống. Việc lan truyền này có thể dưới nhiều hình thức khác nhau như kể lại cho người khác nghe, đăng bài, tin trên phương tiện truyền thông đại chúng.
Hành vi thứ ba là bịa đặt người khác phạm tội và tố cáo họ trước cơ quan có thẩm quyền.
Vị luật sư nhấn mạnh, xét theo hành vi thứ ba ở trên, có thể thấy trong vụ việc nhà báo Hàn Ni tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Nếu cơ quan điều tra xác định bà Hằng không có hành vi phạm tội, việc bà Ni tố cáo là bịa đặt thì bà này cũng có thể bị xử lý về hành vi vu khống.
Trước đó, bà Đặng Thị Hàn Ni thường được nhắc đến trong các livestream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Trong đó bà Phương Hằng cáo buộc bà Hàn Ni phản động, tống tiền doanh nghiệp, nói xấu Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông, bảo vệ ông Tất Thành Cang.
Đây không phải là lần đầu tiên bà Phương Hằng bị kiện. Trước đó, nhiều nghệ sĩ như Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Vi Oanh nộp đơn tố cáo vì cho rằng bà Hằng có hành vi vu khống.
Xúc phạm danh dự người khác trên mạng gây ảnh hưởng đến cuộc sống của họ. Cơ quan công an cho biết đang xác minh các đơn tố cáo và sẽ thông tin sau.
Thưa quý vị và các bạn, Công an vẫn đang tiếp tục điều tra về những hành vi vi phạm của bà Nguyễn Phương Hằng.
Mọi thông tin mới nhất về việc giải quyết từng đơn tố cáo của cơ quan công an sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nếu thấy hay, quý vị hãy bấm like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn và những tin tức nóng hổi về tình hình xã hội cũng như dịch bệnh.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.